Gần Tết, tình trạng gian lận thương mại và vận chuyển hàng cấm trên hai tuyến biên giới diễn ra phức tạp.
Trước tình hình đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tăng cường lực lượng ứng trực và bắt giữ nhiều vụ vi phạm trong lĩnh vực này.
Ngày 15 tháng 1, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh, Quảng Bình cho biết.
Đang tạm giữ tàu Long Sơn 27 vận chuyển than cám từ Quảng Ninh đến Quảng Bình do có hành vi trộn than lậu vào than có giấy tờ để trục lợi.
Trước đó ngày 8 tháng 1, Long Sơn 27 vận chuyển 928 tấn than cám có giấy tờ đầy đủ cho công ty cổ phần thương mại Tường Việt, trụ sở tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Từ Quảng Ninh đến Quảng Bình để bán cho một doanh nghiệp tại tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, ngoài số than trên, công ty cổ phần thương mại Tường Việt còn trộn thêm 50 tấn than mua trôi nổi trên thị trường.
Nhưng theo xác định của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, số lượng than cám không giấy tờ trộn lẫn vào số hàng hóa hợp pháp vận chuyển trên tàu Long Sơn 27 là 102.
Trong một diễn biến khác liên quan đến việc vận chuyển hàng cấm, lúc 10 giờ ngày 14 tháng 1, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo kiểm tra xe đầu kéo mang biển kiểm soát Lào 1090 chở thạch cao từ Lào về Việt Nam do Bùi Văn Quân.
Sinh năm 1990, trú tại xã Phúc Trạch, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, phát hiện dưới thùng xe có 37 hộp pháo.
tỉnh hương khê tỉnh hà tĩnh điều khiển phát hiện dưới thủng xe có ba mươi bảy hồ pháo tỉnh hương khê tỉnh hà tĩnh điều khiển phát hiện dưới thủng xe có ba mươi bảy hồ pháo